Thưa quý vị, mặc dù Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có thông báo tạm dừng hoạt động kinh doanh karaoke vũ trường.
Từ 0 giờ 00 phút ngày hôm nay, mùng 1 tháng 8, để triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Thế nhưng ngay trong ngày đầu tiên thực hiện lệnh tạm dừng hoạt động, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện ba quán karaoke vẫn ngang nhiên hoạt động tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào hồi 2 giờ ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra đột xuất quán karaoke Hoàng Gia tại thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà.
Đã phát hiện 21 khách gồm 14 nam 7 nữ sử dụng dịch vụ nghe nhạc công suất lớn và có biểu hiện tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một túi ni lông bên trong chứa tinh thể dạng hạt màu trắng nghi là ma túy và một số vận dụng khác các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm hành chính, thu giữ niêm phong đồ vật tài liệu.
Còn đối với chủ cơ sở karaoke Hoàng Gia và những người liên quan được đưa về trụ sở để làm rõ sự việc.
Cũng vào ngày hôm đó, hồi 0 giờ 30 phút ngày 1 tháng 8 ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng đã tiến hành kiểm tra đột xuất.
Hai cơ sở kinh doanh karaoke Diamond và karaoke Moza News thuộc phường Ninh Dương, thành phố Móng Cái.
Đã phát hiện hai cơ sở trên đều đang có khách sử dụng dịch vụ hát karaoke.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Vi phạm hành chính xử lý về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh tại nơi công cộng trong giai đoạn phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh phát hiện một xe tải.
Chở gần 1 triệu chiếc khẩu trang không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật. Vào chiều ngày 31 tháng 7, đội quản lý thị.
Trường số 7 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện và bắt giữ xe tải do lái xe Phan Xuân Thanh, chú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở gần 1 triệu chiếc khẩu trang.
Số khẩu trang trên được đóng trong 18.950 hộp, toàn bộ đều do Việt Nam sản xuất.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không cung cấp được các loại hóa đơn chứng tử của số hàng trên.
Hiện toàn bộ số khẩu trang này đã được đội quản lý thị trường số 7 tạm giữ để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam đang tiến hành giãn cách xã hội.
Người dân hạn chế di chuyển ra đường. Tuy nhiên thì cũng lợi dụng tình hình vắng vẻ thì nhiều loại tội phạm đã hoạt động.
Chính vì vậy, bên cạnh tinh thần quyết tâm chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam cũng đang kết hợp với nhiều tổ đội tuần tra kết hợp hai trong một.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Quảng Nam, trong lúc toàn dân đang nỗ lực phòng chống dịch covid mười chín.
Đối tượng này lại tụ tập sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 200 triệu đồng và nhiều hàng nóng.
Còn tại thành phố Đà Nẵng.
Khi người dân chung sức đồng lòng cùng vượt qua dịch bệnh.
Vẫn có những kẻ trộm cắp, cướp giật.
Thậm chí có nhiều gian thương lợi dụng dịch bệnh.
Để sản xuất khẩu trang giả tuồn ra thị trường nhằm kiếm lợi bất chính.
Địa bàn nó trống trải.
Thì cái phòng ngừa cái tội phạm trộm cắp cũng là một trong những cái nhiệm vụ mà chúng tôi đặt ra tập trung cao hơn.
Rồi một số cái trường hợp như là lợi dụng cái tình hình này để buôn bán.
Hàng không đảm bảo chất lượng hoặc là ép giá.
Các lực lượng cũng tập trung thường xuyên kiểm tra và khép kín cái địa bàn.
Để phòng ngừa các nguy cơ về loại tội phạm này.
Hiện tại, tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng đang tiến hành giãn cách xã hội, đường phố vắng vẻ.
Nhiều cửa hàng, kho hàng thiếu người trông coi.
Nên các đối tượng xấu dễ nảy sinh ý đồ trộm cắp.
Bên cạnh đó, do nhu cầu thiết bị y tế gia tăng.
Nên cũng nhiều gian thương nảy sinh lòng tham.
Sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng.
Vậy nên lực lượng công an hai địa phương này đã lập nhiều tổ công tác.
Tiến hành tuần tra kiểm tra cả ban ngày lẫn ban đêm. Đặc biệt Công an thành phố Hội An là đã thành lập một cái tổ công tác 111, mục đích là đi tăng cường tuần tra kiểm soát ban đêm để phòng chống tội phạm. Mặc
Đường phố vắng vẻ mà chúng tôi phàn trộm cắp. Một tuần chúng tôi có thể đi 3 đêm hoặc một tuần đi 4 đêm, có tuần là đi nhiều hơn. Vậy thôi. Ngoài ra chúng tôi còn thành lập một cái tổ là phản ứng nhanh.
Trực thuộc cái lãnh đạo để phòng cái việc là hỗ trợ cùng với địa phương.
Trong việc là những cái tình huống bất trắc xảy ra.
Một mặt là phòng ngừa các loại tội phạm.
Lực lượng tuần tra khép kín các địa bàn.
Thì cũng có tác động rất là lớn.
Làm kéo giảm tội phạm, răn đe tội phạm.
Ngoài ra thì cái lực lượng tuần tra cũng làm tốt cái việc.
Mà phát hiện kịp thời những vi phạm pháp luật.
Cũng như là truy bắt các loại tội phạm.
Đồng thời là cũng có cái hỗ trợ cho bà con nhân dân nhắc nhở.
Những trường hợp có những sơ hở, yếu sót.
Có những nguyên nhân điều kiện phát sinh tội phạm.
Thì chấn chỉnh kịp thời.
Dự báo tình hình tội phạm tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vậy nên lực lượng công an tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Kết hợp phòng ngừa xã hội, gia quân chấn áp các loại tội phạm.
Trong đó đặc biệt là tội phạm trộm cắp, trộm đột nhập, cướp giật.
Đồng thời, lực lượng công an trong vùng dịch còn đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân.
Nâng cao ý thức phòng chống tội phạm, tích cực tố giác tội phạm.
Góp phần giúp lực lượng công an điều tra, khám phá nhanh các vụ án.